Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Xuân Thảo, chú tại phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại tổng hợp Kim Sơn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Trước đó vào khoảng tháng 3 và tháng 4 năm 2021, bị can Thảo đã ký hợp đồng với 5 bị hại.
Nhận số tiền là 15,4 tỷ đồng đặt cọc góp vốn đầu tư vào dự án khu dân cư mới xã Tam Dĩ, huyện Lục Nam.
Mặc dù thời điểm đó đối tượng Thảo không có khả năng ký hợp đồng với chủ đầu tư dự án.
Nhưng vẫn nhận tiền đặt cọc. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra.
Làm rõ các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Thi, 26 tuổi, chú tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra về hành vi cướp tài sản.
Cơ quan công an xác định đối tượng Nguyễn Văn Thi cùng với đối tượng tên Lâm hiện chưa rõ lai lịch.
Đã dùng súng và dao để khống chế người dân, thực hiện liên tiếp hai vụ cướp xe máy trên địa bàn huyện Trảng Bom.
Và huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vào các đêm mùng 6 và mùng 7 tháng 12 vừa qua.
Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng tẩu tán, bán tài sản lấy tiền tiêu xài, tụ tập ăn nhậu.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một khẩu súng, 5 viên đạn, 3 bình xịt hơi cay, 3 con dao tự chế cùng nhiều vật dụng dùng để gây án.
Lợi dụng sự sơ hở của những hộ gia đình đang xây nhà không có người trông coi.
Đối tượng Lê Văn Thi đã đột nhập trộm một số tài sản có giá trị.
Tuy nhiên, Thi đã nhanh chóng bị lực lượng công an tỉnh Nghệ An bắt giữ ngay sau đó.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Thi khai nhận là lao động tự do.
Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện tại gia đình Thi đang xây nhà, tuy nhiên do trong nhà còn thiếu các đồ dùng để phục vụ cho việc hoàn thành ngôi nhà mới.
Cho nên Thi đã nảy sinh ý định tìm đến các hộ gia đình đang thi công sắp đến giai đoạn hoàn thành.
Để trộm các vật dụng về nhà sử dụng cho ngôi nhà của mình.
Thi đã thực hiện chót lọt hai vụ đột nhập nhà dân lấy đi các vật dụng trong gia đình với tổng giá trị tài sản khoảng 200 triệu đồng.
Một tụ điểm chơi cá ngựa ăn tiền tại khu vực ấp 3 xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau vừa bị công an tỉnh Cà Mau triệt xóa.
Tại hiện trường có 7 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc đã bị tạm giữ, kiểm tra trong người các đối tượng và xung quanh khu vực hiện trường.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ một bộ cá ngựa, 60 lá bài tây, trên 72 triệu đồng cùng một số tăng vật khác.
Hiện đối tượng và tăng vật đã được chuyển về cơ quan công an để tiếp tục xử lý.

tiếp soát đây sẽ là những thông tin
Về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xã Tả Van.
Thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m54 và có nốt ruồi ở gò má phải.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đinh Thị Cúc, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 214 đường Bà Triệu, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Hà Thị Nga, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Sa Lung, xã Đồng Sơn, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.